Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Nếu được Quốc hội thông qua, việc giảm 2% thuế VAT sẽ được kéo dài đến hết năm 2024 thay vì đến hết tháng 6 năm nay.
Cụ thể trong tờ trình, Chính phủ đề xuất xem xét cho phép tiếp tục thực hiện chính sách giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng VAT.
Đối với một số nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng thuế suất thuế VAT 10% trong 6 tháng cuối năm 2024.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 đến hết ngày 31 tháng.
Mười hai năm 2024. Chính phủ đánh giá việc áp dụng chính sách giảm 2% thuế suất thuế VAT cho 6 tháng cuối năm 2024 sẽ làm giảm thu khoảng 24.000 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 4 tỷ đồng một tháng, trong đó giảm ở khâu nội địa dự kiến là 2.500 tỷ đồng một tháng và giảm ở khâu nhập khẩu khoảng 1.500 tỷ đồng một tháng.
Như vậy, nếu đề xuất của chính phủ được Quốc hội thông qua, việc giảm 2% thuế VAT sẽ được kéo dài đến hết năm 2025.
Theo thống kê, trong 3 tháng đầu năm 2024, số thuế VAT được giảm khoảng 11.488 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đã hủy đấu thầu phiên đấu thầu vàng sáng ngày 3 tháng 5 do chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Đây là lần thứ ba Ngân hàng Nhà nước hủy đấu thầu vàng do không đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu.
Theo đó, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu là 16.800 lượng vàng.
Khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng.
Loại vàng đấu thầu là vàng miếng SJC do Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Ngân hàng Nhà nước nêu rõ tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là 10%, giá tham chiếu để tính giá trị đặt cọc là 82,9 triệu đồng một lượng.
Như vậy, trong 4 lần ngân hàng nhà nước gọi thầu, có tới 3 lần thất bại do không đủ số lượng doanh nghiệp bỏ phiếu.
Với một phiên đấu thầu thành công, tuy vậy cũng chỉ bán được 3.400 lượng vàng.
Thời gian vừa qua, tình trạng giá vé máy bay của các hãng hàng không nội địa tăng cao đã ảnh hưởng trực tiếp tới nhu cầu đi lại của người dân.
Nhất là trong dịp cao điểm như kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng vừa có văn bản gửi Vụ Vận tải, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu rà soát, kiểm tra giá vé máy bay.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương rà soát, kiểm tra ngay công tác bán vé, thực hiện kê khai.
Niêm yết giá, công khai minh bạch thông tin về giá vé máy bay của các hãng hàng không.
Trường hợp phát hiện bất thường, cục cần kịp thời chỉ đạo, chấn chỉnh và xử lý ngay vi phạm theo thẩm quyền nếu có.
Đồng thời, Cục Hàng không Việt Nam tổ chức thanh tra, kiểm tra công tác bán vé, thực hiện kê khai, niêm yết giá của các hãng hàng không.
Tuyệt đối không để tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Bộ trưởng yêu cầu Vụ Vận tải chủ động theo dõi, kịp thời tham mưu cho Bộ, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị.
Tăng cường công tác kiểm tra hoạt động vận tải, phục vụ hành khách, tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bình ổn giá vé, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định, đặc biệt là dịp cao điểm hè sắp tới.
Trên kết quả, trên nguyên tắc hài hòa lợi ích, quyền lợi của doanh nghiệp và nhu cầu của người dân.
Kết quả thực hiện báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 5 năm.
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Sơn La, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay.
Tỉnh Sơn La đã thu hút 290.000 lượt du khách trong và ngoài nước, doanh thu ước đạt 320 tỷ đồng.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày đã tạo điều kiện thuận lợi để các địa phương tổ chức các hoạt động đón du khách đến tham quan trải nghiệm.
Công suất sử dụng phòng tại các cơ sở lưu trú đạt 86%. Tổng số lượt du khách đến Sơn La.
Tăng 12%, doanh thu từ du lịch tăng 10% so với cùng kỳ năm trước.
Các địa phương toàn tỉnh đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn, đôn đốc các đơn vị tổ chức cá nhân.
Cam kết thực hiện nghiêm các quy định trong hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
An toàn thực phẩm tại các khu du lịch, điểm du lịch, cơ sở kinh doanh dịch vụ, phục vụ tốt du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Hơn một tháng nay, bà con ngư dân ở tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp trúng mực đầu mùa với sản lượng khá cao, giá cả ổn định.
Đây là tín hiệu vui để ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển, nâng cao thu nhập.
Tại cảng cá Xuân Hội, huyện Nghi Xuân, từ 3 giờ chiều mỗi ngày, hàng chục tàu thuyền sau một ngày vươn khơi liên tiếp nối đuôi nhau cập bến neo đậu.
Những khay mực tươi ngon đánh bắt trong ngày được vận chuyển lên bờ trong niềm phấn khởi của bà con ngư dân.
Theo bà con ngư dân, mùa.
Mùa mực chính vụ thường bắt đầu từ tháng 4 đến tháng 8.
Nhưng năm nay được mùa sớm hơn khoảng một tháng.
Mực sau khi đánh bắt được chia thành nhiều loại theo kích cỡ và có giá bán khác nhau.
Loại mực ống lớn nhất hiện có giá khoảng 350 đồng một kg và nhỏ nhất là 100 đồng một kg.
Nhờ vậy đã mang lại thu nhập khá ổn cho chủ thuyền và các lao động làm thuê.
Sau khi trừ chi phí, thu nhập bình quân chủ thuyền từ 1,5 đến 2 triệu đồng một ngày.
Hiện mỗi ngày tại Hà Tĩnh có hàng trăm tàu thuyền của ngư dân.
Ra khơi đánh thủy hải sản.
Cùng với mực, các loại hải sản khác cũng cho sản lượng đánh bắt tương đối dồi dào.
Nên đã tạo thêm động lực để ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.
Tây Nguyên có đặc thù là nhiều đồi núi, dân cư bố trí thưa thớt ở vùng sâu.
Nên rất khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Để đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Chính quyền các địa phương đã huy động mọi nguồn lực để đưa nước sạch về cho người dân.
Chỉ hơn 5 năm trước, vào thời điểm này để có nước sinh hoạt.
Gia đình chị Hờ Linh phải bỏ ra hơn chục triệu đồng để đào giếng.
Nhưng nước bị nhiễm phèn, chị Hờ Linh phải sử dụng nước sông nước suối.
Đã vậy, cứ vào mùa khô lại xảy ra tình trạng thiếu nước trên diện rộng.
Khi được tiếp xúc với nước sạch, gia đình rất vui và phấn khởi.
Nước giếng bị nhiễm phèn, dùng mùi rất hôi.
Vị chua, dùng rất là khó chịu.
Có nước sạch dùng, gia đình rất là vui và yên tâm sử dụng.
Không phải lo cho sức khỏe bản thân nữa. Nhà nước cung cấp nước sạch.
Cho bà con sinh hoạt nó đảm bảo hơn và an toàn hơn. Nói chung là cũng cảm ơn nhà nước đấy, cung cấp nước sạch cho bà con, cho dân làng. Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có gần 180 công trình cấp nước tập trung.
Trong đó 44% công trình.
Cấp nước hoạt động bền vững để đảm bảo chất lượng nước.
Các trạm cấp nước thường xuyên được test hàm lượng clo dư hàng ngày.
Cũng như đánh giá chất lượng nước định kỳ theo quy định.
Qua đó, hơn 95% người dân vùng nông thôn đã được tiếp cận nguồn nước hợp vệ sinh.
Cũng đã đấu nối hơn được hơn 2.000.
Về mùa khô hạn thì cũng đảm bảo và chất lượng nước thì ổn định.
Tóm lại là hiệu quả đầu tư được phát huy.
Bà con cũng rất vui mừng cái công trình nước sạch này.
Mỗi dự án không chỉ giúp đồng bào nghèo có thêm nước sạch.
Mà còn mở ra hướng đi mới trong việc cải thiện đời sống khó khăn của những người dân ở Tây Nguyên.
Gần đây, công trình kè chống xói lở bờ sông Tiền giai đoạn 1.
Thuộc đoạn thuộc ấp An Thạnh, xã Mỹ An Hưng Bê, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã xảy ra sự cố sụp dọ đá dưới nước.
Ăn sâu vào chân kè, gây sụt lún phần mái kè.
Về lâu dài, người dân địa phương rất lo lắng về tuổi thọ của công trình.
Với vốn đầu tư gần 40 tỷ đồng này.
Sự cố nói trên đã làm sụt lún dưới mái kè Mỹ An Hưng Bê.
Một đoạn dài khoảng 24 mét nhằm khắc phục sự cố tạm thời.
Hạn chế ảnh hưởng đến phần thảm đá hiện hữu.
Đơn vị chức năng đã triển khai trải vải địa kỹ thuật và thả đá.
Tại khu vực sụt lún.
Qua khảo sát và đánh giá nguyên nhân sụt lún kè Mỹ An Hưng B.
Của cơ quan chuyên môn, ngoài tác động của dòng chảy từ sông Hồ Cứ.
Đổ trực tiếp vào chân kè, công trình chưa được duy tu.
Bảo dưỡng thường xuyên thì còn có nguyên nhân quan trọng là các ghe cào.
Đánh bắt thủy sản thường xuyên hoạt động trái phép.
Trong phạm vi bảo vệ công trình kè.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai hiệu quả.
Nhiều biện pháp để phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Liên quan đến tài nguyên khoáng sản.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện 113 vụ, 180 đối tượng vi phạm pháp luật về các hành vi khai thác.
Mua bán, vận chuyển, tiêu thụ khoáng sản trái phép.
Qua xác minh đã ra quyết định khởi tố 2 vụ 4 bị can.
Vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên.
Xử phạt vi phạm hành chính 113 vụ với tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Tịch thu gần 1,2 nghìn mét khối đất.
Mét khối cát, buộc nộp lại số tiền tương đương giá trị tang vật bị tiêu thụ.
Phương tiện bị tịch thu gần 2,7 tỷ đồng.
Đó là những con số thống kê về thành tích của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Trong đấu tranh với các hành vi vi phạm liên quan đến tài nguyên khoáng sản trong năm 2023. Chạy giùm tôi cũng không biết nữa, chạy giùm bạn thôi. Thì chạy chuyến rồi kêu chuyến chạy giùm nó chuyến rồi được 400.
Mua cát mua đi bán lại, mua cát trái phép.
Đối tượng thường lợi dụng là hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Thứ hai nữa là lợi dụng đêm tối để thực hiện.
Các đối tượng đã cử người cảnh giới gây rất nhiều khó khăn trong công tác phòng chống về cát lậu.
Tuy nhiên, bằng biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi
2024 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Nai tiếp tục đẩy mạnh hoạt động ngăn chặn và xử lý quyết liệt hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Quản lý khoáng sản đó là trách nhiệm của toàn bộ hệ thống chính trị trên địa bàn tỉnh.
Do vậy là phòng cảnh sát kinh tế sẽ tham mưu cấp có thẩm quyền để tập trung nâng cao công tác phối hợp giữa cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như là các ban ngành tiếp tục thực hiện các kế hoạch nghiệp vụ đã được triển khai, trong đó là phát huy vai trò của từng hệ lực lượng của cấp tỉnh, cấp huyện và đến cấp xã.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các cái vụ án, vụ việc đã phát hiện và xử lý, đồng thời là phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án xét xử lưu động để tuyên truyền nâng cao mức răn đe.
Đối với các đối tượng đang chuẩn bị hoạt động phạm tội.
Để công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên khoáng sản được thực hiện có hiệu quả, bên cạnh việc tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, truy quét của lực lượng công an.
Thì các cấp các ngành cũng cần phải chung tay vào cuộc, làm tốt công tác quản lý nhà nước về khai thác khoáng sản, hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân có nhu cầu khai thác khoáng sản.
Thực hiện các thủ tục cấp phép theo đúng quy định của nhà nước.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày, đã có khoảng 630.000 lượt du khách đến Bà Rịa Vũng Tàu nghỉ dưỡng vui chơi.
Theo đó, ước tính doanh thu của ngành du lịch trong dịp này đạt khoảng 670 tỷ đồng.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh doanh thu ước đạt hơn 3.
trong khi đó thành phố hồ chí minh doanh thu ước đạt hơn ba hai trăm linh
Ngoài ra, các địa phương đã chuẩn bị cơ sở hạ tầng cũng như quán xuyến đảm bảo an toàn an ninh cho du khách.
Còn doanh nghiệp, cơ sở du lịch lớn cũng tổ chức các chương trình ca nhạc ấn tượng với sự tham gia của nhiều ngôi sao ca nhạc nổi tiếng, có lượng fan đông đảo.
Nhờ đó, công suất resort, khách sạn, phòng nghỉ của tỉnh đạt khoảng 80.
Theo đó, tổng doanh thu du lịch Bà Rịa, Vũng Tàu trong 5 ngày qua ước đạt gần 670 tỷ đồng, tăng khoảng 12,49% so với cùng kỳ năm 2022.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngành du lịch đã thu hút khoảng 969.000 lượt khách tham quan tại các khu điểm vui chơi giải trí, tăng 2% so với cùng kỳ năm 2000.
Khách du lịch nội địa đến thành phố Hồ Chí Minh ước khoảng 325.000 lượt.
Khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh ước khoảng 54.000 lượt, tăng 12,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú ước khoảng 200.000 lượt, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2022.
Công suất phòng ước đạt khoảng.
khách du lịch nội địa đến thành phố hồ chí minh ước khoảng bốn mươi năm lượt tăng hai bảy so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Doanh thu ước đạt 3.235 tỷ đồng, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức công bố lễ hội sen lần thứ hai năm 2024 với chủ đề Rạng ngời sắc sen.
Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5 tại công viên Văn Miếu, thành phố Cao Lãnh.
Lễ hội sen lần thứ hai với 28 hoạt động.
Trong đó nổi bật là các hoạt động như hội thảo quốc tế về sen, hội thảo nâng cao chuỗi giá trị ngành hàng sen tỉnh Đồng Tháp.
Công bố lô hàng sen đầu tiên xuất khẩu sang Nhật Bản, tổ chức không gian trưng bày sen quốc tế.
Dòng sông sen, hội thi ẩm thực các món ăn chế biến từ sen, trekking đi giữa mùa sen, tràm chim, tour du lịch trải nghiệm sen.
Theo đó, các đại cảnh tiêu cảnh của lễ hội sẽ là không gian đặc sắc về sen.
Cùng với các hoạt động hấp dẫn như thực hiện bán đồ từ sen lớn nhất Việt Nam.
Diễu hành áo dài sen với sự tham gia của 5.500 phụ nữ Đồng Tháp.
Không gian sen với 66 chậu sen với hơn 57 giống sen được sắp xếp bố trí đẹp mắt.
Sẽ tạo nên không gian trải nghiệm thú vị cho người dân và du khách.
Ngoài ra, Hội chợ Công thương vùng đồng bằng sông Cửu Long Đồng Tháp năm hai nghìn.
Quy tụ 250 gian hàng sẽ là nơi mua sắm thỏa thích cho người dân và du khách trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Được biết toàn tỉnh Đồng Tháp hiện có khoảng 1.800 hectare sen, tập trung ở các huyện như Tháp Mười, Tam Nông, Cao Lãnh.
Từ thế mạnh đó đã xuất hiện hàng trăm sản phẩm đa dạng phong phú từ ẩm thực đến nghệ thuật.
Chương trình tour Biệt động Sài Gòn không chỉ thu hút các du khách địa phương.
Mà còn trở thành một trong những sản phẩm đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, trong dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Chương trình Tour Biệt động Sài Gòn sẽ đưa du khách trở về với một thời kỳ lịch sử.
Đặc biệt của dân tộc.

Hồ Chí Minh thông qua việc tìm hiểu các di tích lịch sử.
Căn cứ bí mật ngay trong lòng thành phố của các chiến sĩ biệt động Sài Gòn cùng những câu chuyện hào hùng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại hầm chứa vũ khí bí mật của đội biệt động Sài Gòn.
Với những người lần đầu được trải nghiệm tour du lịch theo dấu chân biệt động Sài Gòn.
Thì đây chính là bài học lịch sử dễ học, dễ nhớ.
Tour du lịch sẽ giúp du khách trải qua nhiều cung bậc cảm xúc, từ xúc động đến khâm phục.
Tự hào về sự anh dũng, tài ba và tinh thần yêu nước.
quyết tử cho tổ quốc của các chiến sĩ biệt động sài gòn từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai đến năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Hầm chứa vũ khí bí mật của đội biệt động Sài Gòn là nơi cất giấu gần 2 tấn vũ khí.
Để chuẩn bị cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1900.
Căn hầm này trước đây là nhà ông Trần Văn Lai hay biệt động Mai Hồng Quế.
Ông đã mua để đào hầm bí mật cất giấu tài liệu và vũ khí nhằm chuẩn bị cho các trận đánh quan trọng.
Điểm đến tiếp theo của du khách cũng là một trong những điểm dừng chân quan trọng trong tour.
Là bảo tàng biệt động Sài Gòn Gia Định.
Các kỷ vật của bảo tàng được trưng bày cẩn thận nhưng không đóng khung kính hay rào chắn.
Khách tham quan có thể chạm tay vào để tìm hiểu và cảm nhận rõ hơn về một lực lượng huyền thoại trong quá khứ.
Tôi có đưa vào những cái công nghệ mới, ví dụ như ở điểm này là được mang tên là bảo tàng thông minh của Biệt động Sài Gòn.
Thì tôi đưa những công nghệ hình chiếu, ví dụ như hình chiếu kính thực tế ảo và công nghệ mapping và chiếu phim vào đây.
Để mà du khách có thể tham quan trải nghiệm lịch sử một cách khái quát hơn khi mà sử dụng công nghệ đó.
Thì tôi nghĩ là cái điều đó sẽ tạo cho mới mẻ hơn và quan trọng nhất là đối với các bạn trẻ đó.
Thì các bạn sẽ đỡ bị gọi là bị khô khan về khi mà các bạn đi tham quan bảo tàng hơn.
Theo đó, để có hơn 300 hiện vật, tư liệu, hình ảnh gắn liền với các giai đoạn hoạt động.
Cách mạng của anh hùng lực lượng vũ trang Trần Văn Lai cùng lực lượng biệt động Sài Gòn Gia Định.
Trưng bày tại bảo tàng này, con trai của ông Lai là anh Trần Vũ Bình đã bỏ rất nhiều thời gian tâm huyết tìm kiếm, sưu tầm.
Cái bảo tàng Biệt động Sài Gòn Gia Định này là con cháu hậu duệ của các chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Theo chỉ đạo rồi tâm nguyện của các cô chú.
Để hình thành và làm nhiệm vụ là tri ân lại cái sự hy sinh và cách hoạt động của các cô chú.
Nhưng mà cái việc cần là việc cần cho lớp trẻ, cho hậu thế người ta hiểu như thế nào về biệt động Sài Gòn.
Hiểu được cái sự hy sinh, hy sinh, hy sinh bất cầu báo, thi ân bất cầu báo của các cô chú lực lượng này.
Để có cái ngày hòa bình, độc lập, hạnh phúc hôm nay.
Đổi biết bao nhiêu xương máu.
Nhân dịp kỷ niệm 49 năm giải phóng miền Nam thống nhất Tổ quốc.
Chúng tôi là ở ngoài Nghệ An quê Bác vào thăm thành phố mang tên Bác Hồ kính yêu.
Và cái dịp này thì chúng tôi đi tham quan các cái di tích lịch sử.
Và ôn lại cái truyền thống đấu tranh hào hùng của cha ông chúng ta.
Và cũng qua đó để chúng ta thấy rằng là cái sự hy sinh mất mát rất là lớn lao của cha ông chúng ta.
Để có ngày thống nhất đất nước như hôm nay.
Và cũng đồng thời để giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ con cháu sau này.
Và chúng ta có trách nhiệm phải giữ gìn, phát huy cái truyền thống của cha ông mình.
Nhằm xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh, giàu mạnh.
Các chương trình với điểm đến là những di tích của biệt động Sài Gòn.
Ngày càng nhận được sự quan tâm nhiều hơn của du khách trong và ngoài nước.
Góp phần vào sự phát triển ngành du lịch, chủ đề văn hóa, lịch sử của thành phố và cả nước.
Đây là sản phẩm du lịch đặc biệt, khơi nguồn cảm hứng.
Tình yêu với lịch sử.
Cho thế hệ trẻ, tri ân các anh hùng liệt sĩ của lực lượng biệt động Sài Gòn.
Trong nội đô Sài Gòn những năm trước 1900.
Theo Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, tiệm vàng đang kinh doanh hay đóng cửa tạm ngừng bán.
Vẫn có thể bị cơ quan này kiểm tra xử lý.

Quan này đã yêu cầu các đội quản lý thị trường rà soát và giám sát chặt chẽ.
Những đối tượng liên quan đến kinh doanh vàng.
Nhằm kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng thẩm quyền.
Doanh nghiệp đang kinh doanh hay đóng cửa tạm ngừng bán vẫn có thể bị cơ quan này kiểm tra.
Động thái trên diễn ra sau công điện của Thủ tướng về tăng cường các biện pháp với thị trường vàng.
Trước đó ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy trong những ngày gần đây.
Nhiều cửa hàng bất ngờ đóng cửa.
Tuy nhiên, do quy định của pháp luật không bắt buộc các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Có trách nhiệm thông báo về thời gian và lý do ngừng bán.
Nên chưa có căn cứ xác định chính xác lý do họ tạm ngưng mua bán.
Theo quy định, lực lượng quản lý thị trường có ba hình thức kiểm tra các tiệm vàng.
Theo định kỳ, chuyên đề và đột xuất khi có thông tin về hành vi hoặc dấu hiệu vi phạm.
Cục Quản lý thị trường tp hcm cũng đã phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh thành phố triển khai kế hoạch kiểm tra chuyên đề với mặt hàng vàng.
Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng thương lái đặt mua sầu riêng non.
Người dân cần nâng cao cảnh giác trước hình thức mua bán sầu riêng này.
Lý do là bởi hình thức này có thể làm phá vỡ các mối liên kết sản xuất kinh doanh.
Gây thiệt hại về kinh tế và đánh mất thương hiệu sầu riêng mà các địa phương đã xây dựng.
Câu chuyện được ghi nhận tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, từ đầu vụ đã xuất hiện tình trạng thương lái đặt cọc.
Mua sầu riêng giá cao.
Đến khi thu hoạch, họ chỉ cắt trái một số lượng nhỏ.
Rồi chèn ép nông dân hạ giá từ 20 đến 30%.
Nếu không bán, sẵn sàng bỏ cọc.
Nếu hút hàng, họ sẵn sàng cắt trái còn non.
Làm giảm chất lượng và ảnh hưởng đến thương hiệu sầu riêng của Việt Nam.
Trái mình thu nó chưa đến cái độ tuổi nó non thì.
Sản phẩm khi ra cái muối sầu riêng ăn thì nó rất là nhạt, nó không có cái độ hương vị của sầu riêng. Thì.
Nó làm ảnh hưởng tới cả những cái lô sầu riêng sau khi chúng ta xuất khẩu hoặc chúng ta bán ra thị trường.
Trước tình hình này.
Huyện Phong Điền đã chỉ đạo các xã, thị trấn nắm chặt tình hình mua bán sầu riêng.
Đối với doanh nghiệp đã đăng ký tại địa phương.
Thì xúc tiến ký kết hợp đồng liên kết tiêu thụ.
Và thực hiện đúng các nội dung đã ký với nông dân.
Kiểm tra hết các doanh nghiệp thu mua trên địa bàn.
Bây giờ là nếu mà doanh nghiệp thì phải có là tên tuổi, có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Mới được vào địa bàn.
Còn nếu mà sắp tới mà mua sầu riêng không rõ nguồn gốc.
Gọi là coi như cò mà không gõ.
Thì coi như huyện sẽ coi như không cho mua sầu riêng. Thành phố Cần Thơ có diện tích trồng sầu riêng hơn 3.500 hecta.
Ước sản lượng năm nay là hơn 32.600 tấn.
Thưa quý vị, hủ tiếu gõ là món ăn đặc trưng và vô cùng bình dị của thành phố Hồ Chí Minh.
Bình dị và gần gũi như chính người dân nơi đây.
Và những ai đã từng đến sinh sống, làm việc hay tham quan tại thành phố Hồ Chí.
Nhất định sẽ thưởng thức món hủ tiếu gõ để trải nghiệm về văn hóa ẩm thực của thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Hủ tiếu gõ thực chất là một hình thức bán hủ tiếu.
Người bán sử dụng một chiếc xe đẩy bán di động để quanh các tuyến đường ngõ hẻm để bán hủ tiếu.
Thường có hai người đứng bán, một người ở tại xe hủ tiếu để chuẩn bị nấu.
Và một người khác thường là các em thiếu niên thanh niên.
Cầm hai thanh tre gõ vào nhau tạo tiếng vang lóc cốc để người dân nhận biết mà gọi hủ tiếu.
Giờ đây có nhiều điểm bán hủ tiếu gõ nên mọi người thích đến quán để ăn.
Nên việc sử dụng hai thanh tre cũng không cần nữa.
Nguyên liệu là xương, giò, sườn, thịt, bò viên với chân gà.
Một ngày bán xương thì tầm 70 kg.
Còn thịt 20 kg.
Còn mấy cái khác thì mấy ký mấy ký vậy.
Nói chung là thùng nước lèo một ngày cũng cả 100 ký.
Bây giờ thì nói tiếng hủ tiếu gõ thôi chứ còn nó không còn có phong cách như ngày xưa nữa.
Bây giờ nấu đồ thịt, đồ xương nhiều lắm nên cái khẩu vị nó khác.
Mà người ăn người ta chuộng.
Chứ còn hồi xưa là chỉ luộc ít xương nên nước lèo nó không có ngon.
Bây giờ là mình luộc xương nhiều quá.
Mình có kinh nghiệm là mình nấu từ giờ tới nửa đêm.
Vị vẫn một vị vẫn ngon.
Người ta thích vậy đó.
Đa số là khách hàng ở đây là ở xa có, gần có.
Nhưng mà thường thường là người ta ăn lần đầu, lần sau người ta ghé.
Bởi vậy mỗi ngày nó khách nó đông hơn.
Xe hủ tiếu gõ thường chỉ bán về đêm, rất nhỏ gọn.
Dễ dựng lên để di chuyển nhanh chóng.
Có thể chế được từ xe đạp, xe máy hoặc xe đẩy.
Thành phần một tô hủ tiếu rất đa dạng.
Mỗi thứ một chút, một ít.
Nhưng kết hợp lại làm nên sự.
Đậm đà thơm ngon cho tô hủ tiếu.
Một chút hủ tiếu sợi và miếng thịt heo luộc sắc mỏng.
Huyết, rau xà lách, giá hẹ.
Thêm chút tóp mỡ bùi bùi.
Ai có điều kiện thì dùng thêm giò heo, chả bò, trứng cút.
Cuối cùng chai nước lèo nóng hổi vào và thưởng thức.
Một tô hủ tiếu được bán với giá rất rẻ.
Từ 15 đến 30 ngàn đồng một tô.
Nên thích hợp với nhiều người dân.
Đặc biệt là người lao động sau giờ làm tan ca muộn.
Hoặc phải làm đêm.
Đều có thể thưởng thức tô hủ tiếu gõ nóng hổi phục vụ tận nơi.
Hủ tiếu gõ món ăn bình dân đã tồn tại hàng mấy thập kỷ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa tạo việc làm cho rất nhiều người.
Vừa giúp người lao động ấm lòng sau giờ làm việc.
Hủ tiếu gõ thì do là nó đã tồn tại lâu rồi.
Nên là hầu như lề đường.
Thì ở đâu cũng có xe hủ tiếu gõ hết.
Nên là muốn ăn hủ tiếu gõ.
Nhưng mà hủ tiếu gõ thì không phải hủ tiếu gõ không.
Mà có bánh canh nuôi hủ tiếu.
Có xương, bò viên, thịt.
Nên là em hay ăn hủ tiếu gõ.
Hủ tiếu gõ thì ngày xưa em nhớ.
Có cái xe.
Đạp người ta hay gõ, gõ cà cạch thì nội em hay kêu vô á.
Cái người ta bưng tới.
Người ta bưng rồi em với nội em ăn.
Thì em nhớ là ký ức hồi xưa là như vậy.
Rồi sau này khi mà lớn lên.
Ở Sài Gòn thì em cũng hay ăn hủ tiếu gõ.
Tại vì nó gần nhà.
Thấy thì hủ tiếu gõ.
Phù hợp với nhiều hoàn cảnh.
Thì người giàu người ta có ăn hủ tiếu.
Người nghèo ăn hủ tiếu.
Người trung bình người ta ăn hủ tiếu nữa.
Nói chung là nó rất gần gũi với mọi người xung quanh. Bản thân em thì.
Em cũng ở gần đây.
Nên là cũng hay ra ngoài này ăn.
Thì.
thì em thấy là em cũng ở gần đây
Hủ tiếu thì cũng phổ biến ở Việt Nam nữa.
Nói chung là cũng.
Giá thành thì cũng rẻ.
Nói chung là cũng dễ ăn nữa.
Hủ tiếu gõ là món ăn hấp dẫn.
Được nhiều người lựa chọn ăn đêm.
Chứa đựng nhiều điều thú vị.
Ở thành phố Hồ Chí Minh tấp nập.
Buổi đêm vừa thưởng thức món hủ tiếu gõ.
Vừa cảm nhận nhịp sống của thành phố sầm uất.
Có những lúc ồn ào náo nhiệt.
Có những lúc tĩnh lặng đến lạ thường.
Có lẽ chính món hủ tiếu gõ này.
Để níu chân những người con thành phố.
Những du khách từng đến thành phố này khi rời đi.
Nhất định sẽ quay về.
Ghé thăm lại thành phố vì nhớ.
Và đã phải lòng khi thưởng thức món hủ tiếu gõ.
Nức tiếng này.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.